Từng là địa bàn trọng điểm về ma túy, tội phạm trộm cắp tài sản hoành hành, gây bức xúc cho nhân dân.
Nhưng nay, tại xã Vi Hương, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn, từ thôn trên, xóm dưới.
Người dân đều yên tâm lao động sản xuất. Điều này có được là nhờ hiệu quả từ một mô hình.
Giữ gìn an ninh trật tự rất sáng tạo của người dân đã được nhân rộng trong toàn tỉnh Bắc Kạn.
Đó là mô hình tiếng mõ an ninh. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về hiệu quả từ mô hình này.
Chỉ từ một đoạn ống tre đơn giản, chiếc mõ an ninh này từ lâu đã trở thành nỗi khiếp sợ của tội phạm.
Trên địa bàn thôn Bó Lịn, xã Vi Hương, những năm trước đây, nạn trộm cắp, cờ bạc, nghiện hút.
Diễn biến phức tạp, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của người dân.
Thế nên, ý tưởng nảy sinh ra chiếc mõ để cảnh báo ra đời từ đó.
Hầu hết các hộ dân ở đây đều tự trang bị một cái mõ treo ở những nơi thuận lợi.
Để dễ dàng thao tác khi có vụ việc xảy ra.
Một gia đình gõ mõ thì lập tức.
Các nhà khác cũng vang lên, mọi người tập trung lại cùng nhau truy bắt nếu có kẻ trộm.
Ví dụ như là trộm cắp thì là 2 tiếng, tức là gõ tức là một lần, tức là 3 tiếng, tức là ví dụ.
Xảy ra cháy 4 tiếng, tức là gây mất trật tự an ninh tại thôn. Tiếng mõ này có tác dụng rất lớn là cả làng xóm Bó Lịn là không ai đi ăn cắp là một. Cái thứ hai là không có người đến để mà ăn cắp. Đấy, họ vẫn có sợ chối. Mà trách nhiệm của cái mõ này là chi bộ với thôn là phải giữ gìn bằng được.
Để duy trì tiếng mõ này lâu dài.
Là địa bàn giáp danh nên tình hình an ninh trật tự tại địa phương rất phức tạp.
Tuy nhiên, mô hình tiếng mõ an ninh tại Bó Lịn thời gian qua đã phát huy được hiệu quả tốt.
Nhiều trường hợp trộm cắp đã bị phát hiện và bắt giữ.
Qua đó phát huy được tính tự giác, chủ động của nhân dân trong giữ gìn bình yên thôn xóm.
Về cái hiệu quả của.
Có cái tiếng mõ này cho đến nay thì bà con nhân dân trong thôn chấp hành tốt.
Hộ nào thì đều cũng có tiếng mõ này.
So với trước năm 2006 cho đến nay thì về trật tự an ninh thì giảm như trộm cắp vặt.
Toàn bộ từ gà vịt tất cả hiện nay không mất gì nữa trong thôn.
Anh trộm có mặt.
Đã hơn 10 năm qua, mỗi khi tiếng mõ an ninh ở thôn Bó Lịn cất lên.
Tội phạm e rè, sợ hãi.
Mỗi khi thôn có trộm, một tiếng mõ cất lên thì sẽ có hàng chục tiếng mõ đáp lại.
Từ già đến trẻ, ai nấy đều tham gia vào công tác.
giữ gìn an ninh trong thôn.
Đây chính là nét độc đáo nhất, thể hiện tính cộng đồng rất cao của người dân nơi đây.
Từ Bó Lịn đến nay, tiếng mõ an ninh đã lan rộng.
Trở thành mô hình bảo đảm an ninh trật tự ở nhiều địa phương trên địa bàn huyện Bạch Thông.
Nhiều cấp ngành đã ghi nhận hiệu quả của mô hình này.
Cũng từ đây, tội phạm đã giảm, đời sống người dân vì thế cũng bình yên hơn.